Hôm nay mùng 3 tháng 11, dự kiến Quốc hội sẽ dành gần một ngày để thảo luận về một số báo cáo kinh tế xã hội quan trọng và công tác nhân sự.
Chương trình phiên thảo luận các báo cáo sẽ được phát thanh và truyền hình trực tiếp.
Quốc hội sẽ thảo luận về một số kết quả thực hiện như kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2020.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội, dự toán ngân sách nhà nước, phương án phân bổ ngân sách trung ương năm 2021.
Kết quả thực hiện các nghị quyết của Quốc hội về kế hoạch 5 năm giai đoạn 2016-2020, phát triển kinh tế xã hội, cơ cấu lại nền kinh tế, tài chính quốc gia, đầu tư công trung hạn.
Kết quả thực hiện nghị quyết về phê duyệt chủ trương đầu tư các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn 2016-2020 cùng một số kế hoạch dự kiến về kinh tế xã hội, giảm nghèo bền vững.
Trong phiên họp hôm nay, Quốc hội thảo luận, biểu quyết thông qua nghị quyết bãi nhiệm đại biểu Quốc hội đối với ông Phạm Phú Quốc, đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh.